Làm giả hồ sơ kỹ thuật thuốc H Capita 500 mg. Ngoài ra, các nhân viên của VN Phạc Ma còn làm giả các chứng từ thủ tục thanh toán để được Bộ Y tế cấp giấy phép nhập khẩu lô thuốc này.
Qua giám định thì lô thuốc nhập khẩu này chứa 97% hoạt chất Sapecitabine, là thuốc không rõ nguồn gốc, kém chất lượng, không được sử dụng làm thuốc để chữa bệnh cho người.
Vào ngày 25 tháng 11 năm 2015, Bộ Công an đã khởi tố vụ án bắt tạm giam các đối tượng.
Vào ngày 25 tháng 8 năm 2017, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Hùng.
Và Võ Mạnh Cường cùng 12 năm tù về tội buôn lậu.
Liên quan đến vụ án, 7 bị cáo khác bị phạt thấp nhất từ 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Đến cao nhất là 5 năm tù về các tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và buôn lậu.
Sau đó khi xét xử phúc thẩm vào ngày 30 tháng 10 năm 2017, Tòa án.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã tuyên hủy toàn bộ bản án, yêu cầu điều tra lại và kiến nghị điều tra hàng loạt cá nhân có liên quan.
Ông Phạm Ngọc Anh là Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã gửi đơn trình báo đến cơ quan công an về việc mình bị nhắn tin đe dọa khủng bố gây tâm lý hoang mang, lo sợ.
Theo ông Phạm Ngọc Anh, nguyên nhân của vụ việc có thể là do thời gian gần đây.
Ông tham gia vào đoàn liên ngành của thị xã Điện Bàn để ra quân xử lý quyết liệt tình trạng cát tặc.
Cho nên một số đối tượng đã cay cú sử dụng số điện thoại lạ, nhắn tin đe dọa vào máy của ông.
Hiện công an thị xã Điện Bàn đang điều tra xác minh người nhắn tin đe dọa ông Anh để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, chỉ trong đợt cao điểm xử lý tình trạng khai thác cát trái phép vừa qua, đoàn liên ngành của thị xã Điện Bàn đã phát hiện xử lý 26 trường hợp cát tặc.
Vụ án giết cha đẻ vừa được đưa ra xét xử tại Bình Định vào sáng ngày hôm nay.
Bị cáo Lê Hồng Thanh là hung thủ trong vụ án trú tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định đã bị Tòa án nhân dân tỉnh.
Mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt trung thân.
Vào khoảng 19 h ngày 25 tháng 7 năm 2018, tại nhà của Lê Hồng Thanh ở xã Canh Hiển, huyện Vân Canh xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến xô xát giữa bị cáo với cha ruột là ông Lê Văn Cẩn vì Thanh cho rằng cha mình có quan hệ bất chính.
Bị cha tát một cái vào mặt, thanh niên đã Thanh đã liên tục dùng tay và chân đấm đá vào đầu mặt ông Cẩn gây thương tích.
Khi mọi người đến can ngăn và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Thì Thanh đã dùng dựa để hăm dọa ngăn cản không để cha mình đến bệnh viện và tiếp tục đánh đập ông Thanh.
Cho đến 4 giờ sáng ngày hôm sau, do chấn thương sọ não, ông Lê Văn Cẩn đã chết trên đường đi cấp cứu.
Cũng là vụ án xảy ra trong gia đình, con trai giết mẹ ruột xảy ra tại ấp Tân Tiến, xã Tân Lập.
Do đối tượng Nguyễn Việt Cường, chú ấp Tân Tiến, xã Tân Lập, huyện Tân Biên thực hiện.
Và liên quan đến vụ án này, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tây Ninh.
Cho biết hiện đang thụ lý điều tra vụ án.
Vào khoảng 21 h ngày 15 tháng 1, Cường đã dùng dao chém nhiều nhát vào người mẹ ruột khiến bà chết tại chỗ.
Công an huyện Tân Biên được tin báo đã đến hiện trường phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ tiến hành điều tra.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là Cường có biểu hiện bệnh tâm thần.
Vì cách đây vài ngày có biểu hiện như là tự nói một mình, mất ngủ, ít ăn và có hành vi khác với người bình thường.
Thực tế đã có không ít những vụ án do người có biểu hiện tâm thần gây ra, nhưng thật đau xót.
Nạn nhân của vụ án hầu hết lại là người thân của các đối tượng, gây hậu quả đau lòng cho gia đình và xã hội. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Vào chiều ngày 15 tháng 1, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh An Giang đã khống chế bắt giữ đối tượng.
Có biểu hiện ngáo đá, đập phá nhà dân và cầm hung khí cố thủ trong nhà.
Vào khoảng 15 h 30 phút, công an phường Mỹ Phước nhận được tin báo của người dân về việc đối tượng La Hoàng Khải.
Trú tại khóm Đông Thịnh 1, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên có biểu hiện ngáo đá, gây rối trật tự công cộng.
Và đập phá tài sản trong nhà của người dân.
Khi thấy lực lượng công an phường đến thì Khải đã ôm bình ga vào trong phòng nhà của một người dân.
Rồi cầm hai cây dao cố thủ không cho ai tiếp cận.
Sau một thời gian vận động không thành, được sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh.
Phối hợp cùng các lực lượng tại địa phương khống chế bắt giữ Khải đưa về công an phường.
Và hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ đưa Khải vào cơ sở điều trị cai nghiện ma túy.
Để cắt cơn giải độc và tiếp tục điều tra xử lý sau.
Mặc dù có hàng chục camera an ninh xung quanh trường học, thế nhưng lợi dụng lúc sơ hở của bảo vệ.
Đối tượng trộm đã cả gan treo qua tường rào bẻ khóa lấy trộm chiếc xe của nhân viên trong trường.
Và sự việc xảy ra tại trường trung học.
Phổ thông Nguyễn Du, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hiện cơ quan công an đã vào cuộc điều tra và truy bắt đối tượng trộm cắp.
Theo trích xuất camera trong trường ghi lại, khoảng 14 h 15 chiều ngày 14 tháng 1.
Lợi dụng khi bảo vệ của nhà trường không để ý khi đang đánh trống ra chơi.
Một đối tượng nam bịt khẩu trang đã trèo qua tường rào và lẻn vào nhà xe.
Bẻ khóa chiếc xe Sirius của chị Nguyễn Thị Cúc là nhân viên tạp vụ trong trường rồi chạy thẳng ra ngoài.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày.
Chị Cúc phát hiện chiếc xe đã bị mất.
Theo trình bày của nạn nhân, ngoài chiếc xe bị mất.
Trong cốp còn có một chỉ vàng và gần 4 triệu đồng tiền mặt.
Lãnh đạo trường Trung học phổ thông Nguyễn Du đã trình báo cho cơ quan công an.
Và đã có lực lượng xuống nhà trường ghi nhận và điều tra sự việc.
Nhà trường hiện đã lắp đặt gần 20 camera an ninh.
Cùng hai bảo vệ nhưng vẫn bị trộm đột nhập trộm cắp tài sản.
Do khuôn viên của trường khá rộng, lại có hai cổng, hai nhà xe của giáo viên và học sinh.
Trong khi đó còn phải đảm bảo an ninh trong trường.
Bên cạnh đó, tuyến đường Hai Bà Trưng mới được nâng cấp khiến tường rào của nhà trường khá thấp.
Nhà trường đã xin ý kiến trên Sở Giáo dục để nâng cấp tường rào nhưng chưa được xử lý.
Nhà trường cũng quan tâm đến vấn đề về an ninh là có lắp hai mươi mấy camera xung quanh nhà trường.
Còn về con người thì nhà trường vẫn có hai bảo vệ, nhưng tới hai cổng trường nên hai bảo vệ phải lo mỗi người một cổng.
Nên cái việc mà quán xuyến xung quanh nhà trường thì cũng có khó khăn.
Hiện cơ quan công an đang tích cực điều tra truy bắt đối tượng gây án.
Qua vụ việc cho thấy, các trường học cũng cần nâng cao công tác bảo vệ tài sản hơn nữa.
Nhất là vào dịp cuối năm khi mà các đối tượng tội phạm có chiều hướng gia tăng hoạt động như hiện nay.
Hoạt động thực hiện kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong kinh doanh vận tải bằng xe ô tô trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vừa kết thúc.
Và kết quả kiểm tra cho thấy thì vẫn còn nhiều sai phạm trong hoạt động vận tải hàng hóa, vận tải hành khách của các doanh nghiệp.
Trong đó sai phạm đáng lo ngại nhất là nhiều doanh nghiệp vận tải không thực hiện khám sức khỏe định kỳ cho tài xế lái xe.
Có nhiều đơn vị không thực hiện khám sức khỏe định kỳ cho lái xe theo Nghị định 86 của Chính phủ.
Như công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hào Hưng Quảng Ngãi, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Sinh Công.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Chín Nghĩa, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Thành Đạt.
Ngoài ra, một số đơn vị vận tải đã buông lỏng trong công tác quản lý, không lập lý lịch hành nghề lái xe hoặc phần mềm quản lý lái xe.
Hoặc có thế nhưng không cập nhật đầy đủ các thông tin về quá trình làm việc của lái xe, sử dụng người điều hành vận tải.
Lái xe và nhân viên phục vụ trên xe chưa có chứng chỉ tập huấn nghiệp vụ hoặc chưa qua tập huấn nghiệp vụ và các quy định của pháp luật đối với hoạt động vận tải theo quy định.
Trong đó, để ngăn ngừa tối đa những vụ cháy có thể xảy ra, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nam Định đã.
Thường xuyên tăng cường công tác kiểm tra tại những cơ sở kinh doanh trên địa bàn, qua đó đã góp phần làm giảm tối đa những thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Hiện trên địa bàn toàn tỉnh Nam Định có hàng trăm khu cụm công nghiệp, hầu hết các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Với các ngành nghề sản xuất như dệt may, nhựa, bông vải sợi, đồ gỗ.
Đặc biệt tại khu công nghiệp Bảo Minh với khối lượng hàng hóa lớn, nhưng tại kho chứa hàng của công ty này lại có rất ít lối thoát hiểm.
Với chiều dài kho là 150 mét nhưng phía mặt trong.
Của kho lại chỉ có duy nhất hai lối thoát hiểm.
Không những vậy, hàng hóa được chất chồng như thế này, khi hỏa hoạn xảy ra lại càng khó xử lý. Đối với cơ sở sản xuất thì chủ yếu là do cái nguyên nhân cháy nhiều là do sự cố điện, do máy móc thiết bị, sự cố máy móc thiết bị. Thứ hai nữa là đối với khu vực nhà dân, cơ sở nhà dân kết hợp kinh doanh, cũng chủ yếu là do một phần là do người dân, số người dân còn thiếu ý thức, lơ là, chủ quan trong công tác phòng ngừa, sự quản lý nguồn lửa.
Tại nhiều cơ sở kinh doanh khác, cuối năm cũng luôn là thời điểm để các doanh nghiệp đẩy mạnh gia tăng sản xuất.
Khối lượng hàng hóa cũng luôn cao gấp nhiều lần.
Nếu không làm tốt công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy thì nguy cơ hỏa hoạn luôn thường trực.
Do vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã thường xuyên có những buổi kiểm tra và hướng dẫn xử lý sự cố cháy tại các doanh nghiệp.
Nhắc nhở cán bộ.
Công nhân chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đảm bảo an toàn trong quá trình lao động sản xuất.
Phải vệ sinh cơ sở sạch sẽ, sắp xếp hàng hóa, thiết bị máy móc.
Đảm bảo khoảng cách từ vật liệu dễ cháy đến các thiết bị điện.
Thiết bị sinh nhiệt, chống cháy lan, thoát nạn trong các nhà xưởng doanh nghiệp.
Tâm của cái kế hoạch này thì chúng tôi tập trung vào cái thứ nhất là công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn và huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Và hướng dẫn cho các cơ đơn vị cơ sở tổ chức tập huấn thực tập.
Và tự kiểm tra về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời là lực lượng nòng cốt, lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Cùng tập trung là kiểm tra, hướng dẫn, xử lý nghiêm những cái hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Công ty mình là công ty bên chuyên về sợi, dệt sợi.
Thì nó là mặt hàng rất rất dễ xảy ra cháy nổ.
Nên khi hàng tháng, hàng quý là bên phòng cháy chữa cháy của tỉnh là có về tập huấn.
Và những hàng năm, năm có hai lần là tỉnh về đây diễn tập thực tế.
Dùng cả xe cứu hỏa, tất cả mọi thứ như diễn tập như thật.
Và xảy ra khi xảy ra sự cố cháy nổ.
Để đảm bảo an toàn cháy nổ dịp cuối năm.
Đặc biệt là trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2019.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Mỗi doanh nghiệp cần chủ động rà soát các nguồn nhiệt.
Và bổ sung các phương án chữa cháy hợp lý.
Kịp thời phát hiện những tồn tại thiếu sót để chấn chỉnh.
Đồng thời chủ động xử lý tốt các tình huống cháy nổ.
Nhằm mang đến cho người dân, doanh nghiệp và chính quyền địa phương.
Đón một cái Tết an toàn và hạnh phúc.
Tiếp sau đây sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến.
Với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Trần Như Tuấn, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại 37 núi 1.
Phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Lê Phương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Tự.
Xã Ninh Bình, huyện Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Đức Cường, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 88/1.
Vạn Hòa, phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo thẳng 1 cm, cách 3 cm sau cánh mũi trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy.
Đường dây nóng 069 2322 471 và 069 2321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Trong phần cuối của bản tin, mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, do không khí lạnh suy yếu dần nên tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Mưa sẽ giảm nhanh, chỉ còn ở diện vài nơi với nền nhiệt độ ngày đêm giao động từ 9 đến 19 độ.
Tuy nhiên, số điểm rét đậm rét hại thu hẹp lại, chỉ tập trung ở vùng núi cao.
Từ ngày 18, không khí lạnh tiếp tục suy yếu thêm nên nhiệt độ sẽ tăng dần mỗi ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng phổ biến là ít mưa.
Trời rét đậm rét hại sẽ chỉ còn kéo dài trong hôm nay và ngày mai.
Từ ngày 18, khi không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt sẽ tăng dần.
Trưa chiều giao động từ 16 đến 23 độ, thời tiết khá thuận lợi cho những ngày nghỉ cuối tuần.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to và rông mạnh, người dân cần hết sức lưu ý.
Sang ngày 18, khi khối không khí lạnh suy yếu, mưa sẽ giảm nhanh cả về diện và lượng.
Nền nhiệt trên khu vực có sự phân hóa rõ rệt.
Ở phía Bắc trời rét, nền nhiệt ngày đêm giao động từ 13 đến 17 độ.
Trong khi đó ở phía Nam, nền nhiệt độ phổ biến từ 14 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới ít có sự biến động.
Mưa nếu có cũng chỉ ở diện cục bộ với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày trời có nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 25 đến 32 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết cũng khá ổn định.
khi mưa chỉ xuất hiện ở diện vài nơi với lượng không đáng kể.
Ban ngày trời có nắng từ sớm với nền nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ do không chịu ảnh hưởng bởi hình thế gây mưa nào đặc biệt.
Nên khu vực phổ biến là tạnh ráo, thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Của người dân nơi đây với nền nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 34 độ.